Thông tin về cơn bão số 1. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì vào lúc 4 giờ sáng nay ngày 14 tháng 6.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11 và dự báo đến 16 giờ chiều nay thì cơn bão số 1 này sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Đi vào tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc và sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão số 1, ở khu vực Bắc Biển Đông, trong sáng sớm 14 tháng 6 có mưa bão.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 5,5 mét, biển động rất mạnh.
Từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 6, ở Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Riêng vùng núi và Trung Du có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm trong 24 giờ, có nơi trên 100 mm trong 24 giờ.
Bắc Trung Bộ có mưa rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, riêng Thanh Hóa có mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nguy cơ sẽ ra lũ quét
Ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh Lai Châu, Yên Bái, Lào Cai, Sơn La và Hà Giang.